Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk vào chiều ngày hôm qua cho biết địa phương này vừa ghi nhận thêm hai chùm ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng ở thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Ea Leo với 28 trường hợp mắc COVID-19 mới.
Ngay trong chiều cùng ngày, UBND tỉnh Đắk Lắk đã ban hành văn bản hỏa tốc về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 kể từ 18 giờ ngày 26 tháng 8 đến khi có thông báo mới.
Đối với thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Búk là hai địa phương có tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, liên tục ghi nhận các ca mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng và chưa rõ nguồn lây.
Thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Krông Búk sẽ phải thực hiện nghiêm nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn buôn cách ly với thôn buôn, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
UBND tỉnh Đắk Lắk yêu cầu Chủ tịch UBND các địa phương và thủ trưởng các sở, ban, ngành kiên quyết không để ngoài chặt trong lòng, tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện yêu cầu về giãn cách, nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân với cá nhân, gia đình với gia đình.
Các địa phương không để xảy ra các trường hợp tụ tập đông người, đặc biệt tăng cường quản lý chặt chẽ khu cách ly, phong tỏa, giám sát thường xuyên việc cách ly tại nhà theo quy định.
UBND tỉnh Đắk Lắk giao UBND thành phố Buôn Ma Thuột triển khai thực hiện xét nghiệm nhanh trên diện rộng cho người dân trên địa bàn thành phố bằng hình thức xét nghiệm đại diện hộ gia đình để khẩn trương bóc tách triệt để F0 ra khỏi cộng đồng.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk chiều qua, ngày 25 tháng 8 cho biết, địa phương này vừa ghi nhận thêm hai chùm ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng ở thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Ea H'Leo với 20.
Hiện công dân khi đi qua tất cả các chốt kiểm soát dịch trên toàn quốc sẽ được yêu cầu tiến hành khai báo y tế trên hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch do Bộ Công an xây dựng tại địa chỉ suckhoe.dancưquocgia.gov.vn.
Hệ thống này cho phép người dân được chủ động kê khai tại nhà, cùng với ưu điểm là người dân chỉ cần duy nhất một mã QR để đối chiếu, lưu thông mà không mất thời gian dừng lại để khai báo giấy.
Việc khai báo trực tuyến này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân. Đến đây cũng được cơ quan ở đây hướng dẫn và khai báo tại điểm chốt ở đây rất là thuận lợi. Tôi khai báo xong rồi tôi quét mã QR và đi và đến thẳng cái hệ thống khai báo di chuyển nội địa. Về bản chất thì mình nắm được và ra đây thì các lực chức năng cũng thông.
Với việc khai báo y tế điện tử, tình trạng ùn tắc tại các trạm kiểm soát dịch covid mười chín đã được giảm thiểu.
Chỉ tính riêng từ ngày 11 tháng 8 đến nay, đã có trên 700.000 lượt khai báo y tế online.
Không chỉ tại các chốt cửa ngõ lớn, hiện hệ thống khai báo y tế này đã được áp dụng tới tận các chốt trạm liên huyện, thị xã giáp danh.
Sóc Sơn chúng tôi có 5 chốt liên tỉnh để cán bộ chiến sĩ cùng với các lực lượng phối hợp ở các chốt có thể sử dụng và hướng dẫn thành thạo, hướng dẫn nhân dân đi qua các chốt liên tỉnh này khai báo y tế điện tử theo hướng dẫn của Bộ Công an.
Tại các điểm, quy trình 5 bước kê khai thông tin di biến động được hướng dẫn cụ thể cho người dân sử dụng smartphone hoặc máy tính có kết nối Internet.
Công dân cũng có thể khai báo y tế qua phiếu, lưu lại và xuất trình với chốt kiểm soát tiếp theo kèm giấy tờ tùy thân.
Như vậy, dù khai báo online hay khai báo bằng giấy, người dân cũng chỉ cần kê khai duy nhất một lần.
Công dân chỉ cần trong một thời điểm di chuyển đến một nơi cố định thì công dân chỉ cần khai một lần duy nhất.
Hệ thống sẽ sinh ra mã QR để cho công dân. Sau đó thì công dân đi qua các trạm kiểm soát thì công dân chỉ cần xuất trình cái mã QR và bộ phận kiểm soát tại các cửa của các tỉnh thì người ta sẽ đọc cái mã QR này.
Do đó thì công dân sẽ không phải kê khai nhiều lần như đối với các ứng dụng trước đây.
Hiện đã có trên 2.700 trạm kiểm soát COVID trên toàn quốc đưa vào sử dụng hệ thống khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Đối với luồng xanh, ban.
Chỉ đạo quốc gia phòng chống Covid cũng ra văn bản thông báo Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải, hướng dẫn các đơn vị vận tải yêu cầu các lái xe kê khai trên ứng dụng quản lý dân cư vùng dịch trước khi di chuyển.
Bộ Công an thì chúng tôi khuyến cáo người dân trước khi đi tham gia các giao thông hoặc là ra vào vùng dịch thì nên có những các cái khai báo trước.
Thế mà khi qua thì chỉ cần đưa ra cái mã QR.
Code. Chúng tôi đang chỉ đạo các bộ phận kỹ thuật cắt bớt các cái trường thông tin để đảm bảo làm sao đó những các cái trường thông tin nào mà có ở trong cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì chúng tôi sẽ lược đi.
Thế mà người dân hoàn toàn có thể là giảm bớt cái thời gian khai báo.
Việc chủ động khai báo y tế này cũng sẽ giúp các công tác truy vết, quản lý di biến động được kịp thời và chính xác.
Khi công dân khai báo về tình trạng sức khỏe, lịch trình di chuyển trên hệ thống, thì ngay lập tức chính quyền địa phương nơi công dân thường trú, tạm trú sẽ nắm được thông tin.
Kịp thời phát hiện công dân khai báo nơi đến không trung thực hoặc không về nơi đến như khai báo.
Hiện Bộ Công an đang khẩn trương hoàn chỉnh nâng cấp trang web lên ứng dụng app mobile, tạo thuận lợi trong quá trình sử dụng.
Hiện người dân sau khi khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Mã QR code sinh ra sẽ có giá trị trong 72 giờ.
Đồng thời, mã QR code này được sử dụng chung giữa các hệ thống phần mềm khác hiện nay như Bluezone, Ncov.
Điều này đảm bảo tính thống nhất trong quá trình khai báo, di chuyển và giảm thiểu người dân phải kê khai nhiều lần.
Thưa quý vị và các bạn, ở đâu cần gì, nơi đó có chúng tôi.
Trong bối cảnh giãn cách toàn xã hội tại Đà Nẵng những ngày qua.
Thì câu nói này phản ánh đúng với thực tế công việc hàng ngày của tổ trưởng tổ dân phố.
Bí thư chi bộ, trưởng ban công tác.
Mặt trận khu dân cư hay tổ covid cộng đồng.
Họ là những người đứng ra lo chợ búa, thuốc men đến những thứ thiết yếu nhất cho cuộc sống của người dân.
Câu chuyện về họ sẽ là một bức tranh đầy sống động về tinh thần trách nhiệm và sự đoàn kết quyết tâm vượt qua đại dịch.
Hôm nay, công việc bắt đầu một ngày của bí thư chi bộ khu dân cư Xuân Hà 2B, phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Là hỗ trợ một trường hợp người dân mua thuốc thiết yếu.
Trong những ngày ai ở đâu thì ở đó, việc ra đường để mua thuốc là rất khó khăn.
Vậy nên công việc này dù bất kỳ là thời điểm nào đều đến tay cán bộ cơ sở.
Trước khi về đây tham gia tổ chức thì lấy mẫu xét nghiệm này, tôi cũng vừa chở hai người dân đi mua thuốc ở nhà thuốc Tây ở dưới tận phường Xuân Hà chứ. Bởi vì ở đây hiện tại đây không có thuốc đó, chúng tôi đã chia theo giờ. Ví dụ như là sáng từ 8 giờ 11 giờ, chiều từ 3 giờ đến 6 giờ thì bà con có nhu cầu thì mua thời điểm đó.
Còn nếu gấp thì thời điểm nào chúng tôi cũng chở đi.
Các cô chú ở đây làm việc rất là nhiệt tình và giúp đỡ tận tình đến bà con nhân dân trong tổ dân phố.
Được bà con nhân dân rất là tín mến và rất là cảm ơn công việc làm của các đồng chí.
Không chỉ mua thuốc men, việc đảm bảo hỗ trợ lương thực thực phẩm cho bà con cũng rất vất.

Với danh sách dài chi tiết từng món hàng, mỗi ngày bà Phùng Thị Hồng phải tranh thủ thời gian.
Kể cả giờ nghỉ ngơi mới có thể đáp ứng đi chợ hộ luân phiên cho 20 hộ trong khu phố.
Mình đi chợ cho mình là nó đã thấy khó rồi.
Bây giờ đi chợ cho mỗi một cái gia đình nó rất là vất vả.
Bởi vì có những cái nhu cầu dân họ mua thì mình đến đây không có.
Thì mình phải tự sai, đôi lúc là mình hỏi trước dân.
Ví dụ tôi ra mà không có cái này thì tôi mua mặt hàng khác có được không?
Thì có người thì họ cũng đồng ý, còn có người thì họ nói ô ít khó ghê thì làm mình cũng khó.
Đấy là một trong số hàng tá công việc mà cán bộ cơ sở phải gánh vác.
Đã 2 năm nay, ở thời điểm dịch bệnh căng thẳng.
Guồng quay việc làng, việc xã cứ dồn dập và chồng chất áp lực.
Tuy tuổi đã cao, nhưng hàng ngày từ tổ trưởng, bí thư đến tổ Covid cộng đồng.
Đều cần mẫn với công việc và động viên tinh thần nhân dân cùng vượt qua khó khăn này.
Cũng kêu gọi bà con thôi cố gắng đi.
Mình cố gắng mỗi người một tay để cùng với chính quyền để vượt qua cái này.
Chứ bây giờ không có được dễ dàng như ngày thường.
Cô cũng cảm thấy hạnh phúc bởi vì là khi cô mua về họ.
Họ chỉ nói một lời là cảm ơn cô, cảm ơn chị thì cô thấy vui rồi.
Bởi vì trong cái này là mình gánh một cái trách nhiệm.
Là mình thay cho mỗi gia đình.
Thì cô nghĩ rằng là thôi thì cái gì thì cái thì mình chia sẻ được là mình chia sẻ.
Những ngày Đà Nẵng căng mình trong dịch bệnh, phố phường vắng lặng.
Chỉ còn những chuyến xe công vụ hoạt động.
Hình ảnh cán bộ cơ sở vẫn lặng lẽ và tận tụy ngày đêm.
Phục vụ sẽ còn mãi trong lòng nhân dân.